Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Trong ngày làm việc hôm nay, nhiều vấn đề nóng của đời sống kinh tế xã hội.
Đã được các đại biểu thảo luận trong phiên thảo luận tại tổ.
Trong đó thì có nhiều ý kiến cho rằng cần phải có những giải pháp.
Để hỗ trợ doanh nghiệp duy trì và phục hồi sản xuất kinh doanh.
Trong đó giải quyết vấn đề con người, tình trạng cán bộ sợ trách nhiệm.
Là một việc làm có ý nghĩa quan trọng.
Báo cáo của chính phủ cho biết, trong 9 tháng năm 2000.
Đã có trên 75,8 nghìn doanh nghiệp tạm dừng kinh doanh có thời hạn.
Tăng khoảng 21,2% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Và hơn 46 doanh nghiệp ngừng hoạt động, tăng 26,9% so với cùng kỳ năm 2022.
Xung quanh con số này, có ý kiến cho rằng bên cạnh những nguyên nhân khách quan.
Cần xem xét từ góc độ cơ quan quản lý, đó là vấn đề cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thì tôi cũng rất là đồng tình trong cái báo cáo thẩm tra Ủy ban kinh tế.
Thì tôi nghiên cứu thì tôi thấy là báo cáo Ủy ban kinh tế.
cũng đã trở thành một vấn đề rất đồng tình
Rằng là đối với cái việc mà để cải thiện môi trường kinh doanh.
Thì hiện nay có những cái khó khăn bất cập, hạn chế.
Đó là cái mặc dù chúng ta đã tập trung đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Nhưng cái việc chuyển biến thì cũng chưa thực sự rõ nét.
Và nguyên nhân là do một số cán bộ công chức viên chức.
Là còn có tình trạng là ngại va chạm, né tránh, sợ trách nhiệm.
Do vậy nên nó ảnh hưởng đến cái việc triển khai thực hiện cái thủ tục hành chính.
Một bộ phận cán bộ công chức sợ trách nhiệm không dám làm.
Thì có thể nói rằng là nếu một cái hệ thống pháp luật mà nó bất cập.
Nó chồng chéo mâu thuẫn, nó không rõ ràng.
Thì cũng đó cũng là một trong những nguyên nhân rất là quan trọng.
Dẫn đến cái tình trạng mà cán bộ sợ trách nhiệm, không dám làm.
Vì làm là sợ sai, pháp luật quy định nó không rõ, làm là sợ sai.
Cho nên đây cũng là một nguyên nhân mà gây ra cái tình trạng.
Mà cán bộ sợ trách nhiệm không dám làm.
Và vì vậy với cái bối cảnh như vậy thì có thể nói rằng là.
Quốc hội tại kỳ họp thứ 15.
Đã giao cho Chính phủ phối hợp với các cơ quan hữu quan.
Tiến hành rà soát hệ thống pháp luật.
Thì tôi cho rằng đó là một cái yêu cầu rất là quan trọng.
Cũng trong phiên thảo luận, các đại biểu đã cho ý kiến về nhiều vấn đề nóng khác.
Như việc tạo điều kiện để doanh nghiệp tiếp cận nguồn vốn.
Cơ chế đẩy mạnh giải ngân đầu tư công, tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Việc triển khai các chính sách tiền lương theo lộ trình, các chính sách an sinh xã hội.
Sau khi sản xuất thành công sản phẩm vaccine phòng bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Việt Nam chính thức xuất khẩu vaccine AVAC ASF Live của công ty AVAC Việt Nam.
Sang năm quốc gia bao gồm Indonesia, Philippines, Malaysia, Myanmar và Ấn Độ.
Mới đây tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, công ty cổ phần AVAC Việt Nam.
Và các đối tác quốc tế vừa chính thức ký kết hợp đồng phân phối sản phẩm vaccine.
Phòng bệnh dịch tả lợn châu Phi AVAC ASF Live.
Việt Nam là nước đầu tiên nghiên cứu, sản xuất thành công vaccine dịch tả lợn châu Phi.
vào năm hai nghìn hai mươi
Đây được xem là một dấu ấn đối với nền chăn nuôi trên toàn thế giới.
Hiện có hai loại vaccine được Việt Nam cấp giấy chứng nhận lưu hành.
Bao gồm Navet ASF Vac của công ty cổ phần thuốc thú y Trung ương Navetco.
Và AVAC ASF Life của công ty cổ phần AVAC Việt Nam.
Đến cuối tháng 10, xuất khẩu rau quả của Việt Nam ước đạt hơn 4,9 tỷ usd.
Tăng trên 78% so với cùng kỳ năm ngoái.
Kết quả này vượt xa so với kế hoạch hồi đầu năm 4 tỷ đô la Mỹ và là mức cao nhất từ trước đến nay.
Theo thông tin Hiệp hội Rau quả Việt Nam vừa công bố, Việt Nam xuất khẩu rau quả.
Chủ yếu sang các thị trường như Trung Quốc, Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản và Hà Lan.
Trong top 5, chỉ có Mỹ giảm 4% so với cùng kỳ năm 2022, các thị trường còn lại đều tăng cao.
Trong số các mặt hàng rau quả, sầu riêng đang chiếm tỷ trọng lớn nhất với 55% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Đạt 1,5 tỷ đô la Mỹ. Ngoài ra, xuất khẩu mít, xoài, nhãn, bưởi và dưa hấu của Việt Nam.
Sang các thị trường Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc, Hà Lan cũng đang tăng mạnh.
Giao động từ 45 đến 150 so với cùng kỳ năm ngoái.
Để đảm bảo an toàn công tác phòng chống lụt bão, năm 1980, Cống Sồi thuộc xã An Thanh.
Huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương phải lấp lại, khiến cho việc khai thác rươi cáy.
Của người dân khu vực nội đồng bị gián đoạn do không có nước thủy triều.
Vào năm 2020, cống sồi được xây mới, mở ra cơ hội để cho xã An Thanh quy hoạch 214 ha đất canh tác khu nội đồng.
Kém hiệu quả theo hướng cấy lúa hữu cơ kết hợp với khai thác con rươi, con cái.
Những ngày này thì người dân vùng rươi nội đồng ở đây đang tất bật thu hoạch rươi đầu vụ năm thứ hai.
Năm 2020, khi cống rổi được xây dựng mới.
Hộ dân ở xã An Thanh, huyện Tứ Kỳ phát huy kinh nghiệm canh tác rươi ở ngoài bãi, áp dụng vào trong nội đồng.
Các hộ dân hai thôn An Định và Thanh Kỳ đắp bờ, quây vùng, xây cống, điều tiết nước cho từng ô thửa.
Và cải tạo đất bằng phương pháp ủ phân bón hữu cơ tại chỗ.
Từ cây chuối, rơm rạ, rắc bột ngô để tăng thêm độ màu mỡ cho đất.
Với diện tích hơn 6,5 sào, năm nay là năm thứ hai gia đình bà Phạm Thị Đoan, thôn An Định thu hoạch rươi.
Sản lượng đầu vụ khoảng 30 kg mỗi sào, giá bán mỗi kg từ 300 đến 330 nghìn đồng. Như năm ngoái là được trên 30 cân. Còn năm nay thì từ đầu mùa đến giờ là nước này là nước được nhiều nhất của năm 2023 này. Thì diện tích 6 sào 5 này như vừa rồi đầu mùa đến giờ là.
Thì so với cây lúa với lại rươi này thì so sánh thì năng suất rươi thì có khi là tốt hơn lúa hữu cơ.
Như giá cả của rươi như hôm qua với nay thì cũng tầm 300, trên 300 một cân. Thì là.
Gia đình như từ đầu vụ đến giờ để cải tạo ruộng này thì thuê cày bừa với lại rắc ngô xuống đây.
Rơi vào mất trên 5 triệu.
Định hướng trong thời gian tới thì Ủy ban xã cũng tiếp tục vận động nhân dân tổ chức cải tạo đất.
Và mở rộng diện tích khoảng độ 214 ha và thậm chí có một số diện tích trong nội đồng.
Mà có khả năng thu hoạch được cái con dươi con cái thì chúng tôi cũng sẽ đề nghị các cấp có thẩm quyền.
Để quy hoạch mở rộng thêm.
Thế trong cái quá trình thực hiện cấy lúa hữu cơ kết hợp với khai thác con dê.
Cái thì chúng tôi nhận thấy là nhân dân cải tạo đất thế và canh tác đã có những cái hiệu quả nhất định.
Từ năm 2020, xã An Thanh, huyện Tứ Kỳ đã xây dựng kế hoạch và triển khai quy hoạch 214 ha đất.
Trồng nội đồng để sản xuất lúa hữu cơ kết hợp với khai thác con rươi, con cái.
Đến nay, hơn 150 ha ở hai thôn An Định và Thanh Kỳ đã được quy vùng.
Hiện mới chỉ là thời điểm đầu vụ.
Quy hoạch năm thứ hai, nhưng người dân đang kỳ vọng về một vụ thu hoạch đạt cao.
Cả về sản lượng và giá trị ở vùng tươi nội đồng kết hợp cây lúa hữu cơ.
Thưa quý vị, Công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Gây dối trật tự công cộng tại bến số 3 dự án cảng container Long Sơn.
Thuộc địa phận xã Hải Hà, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Sáng ngày 23 tháng 10, tại khu vực chuẩn bị thi công số 3 dự án cảng container Long Sơn.
Có khoảng 300 người dân, chủ yếu là phụ nữ trẻ em mang theo băng rôn, biểu ngữ.
Phản đối việc xây dựng bến số 3 dự án cảng container Long Sơn.
Tiếp đó thì các đối tượng đi bộ ra một số tuyến đường, mặc dù đã được chính quyền địa phương tuyên.
Truyền, vận động nhưng những người này vẫn tiếp tục tuần hành gây cản trở.
Ách tắc giao thông nghiêm trọng trên tuyến đường tỉnh lộ 513 khoảng 1 km.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Gây dối trật tự công cộng xảy ra tại khu vực chuẩn bị thi công bến số 3, dự án cảng container Long Sơn.
Cố ý làm trái quy định về công chứng hồ sơ chuyển nhượng đất để lấy hoa hồng, Hồ Văn Ngọc.
Tại thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, là công chứng viên của văn phòng công chứng Nguyễn Thị Gái, đã bị công an tỉnh Bình Dương.
Bắt giữ để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 11 tháng 10, Công an tỉnh Bình Dương cũng đã khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với bà Nguyễn Thị Gái và là trưởng văn phòng công chứng Nguyễn Thị Gái về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Vào ngày 23 tháng 10, Công an tỉnh Bình Dương đồng loạt tiến hành bắt bị can để tạm giam.
Đối với Hồ Văn Ngọc, khám xét nơi làm việc, nơi ở của các bị can Ngọc và Gái để thu thập các tài liệu chứng cứ khác.
Có liên quan với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Công an tỉnh Bến Tre vừa khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Văn Tường, trú tại xã An Đức, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Để điều tra về hành vi.
Vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 18 tháng 6 năm 2023, Tường bị công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang đang khai thác cát lòng sông.
Mà không có giấy phép khai thác khoáng sản của cơ quan nhà nước có thẩm quyền trên sông Hàm Luông, đoạn thuộc thủy phận xã An Hòa Tây, huyện Ba Chi.
Thống nó sẽ rẻ hơn mô hình của anh em đang nuôi thay nước là khoảng 30% vấn đề chi phí xử lý hóa chất, thuốc men.
Rồi nó rẻ hơn cái nhân sự để vận hành nó.
Ví dụ như khu này ngày trước nó bốn ao nuôi cần phải bốn người.
Còn bây giờ mình chỉ cần có là hai người à.
Một cái người biết sơ sơ về mấy cái này nọ trong nuôi tôm.
Còn một người kia là để giống như mà một công nhân để ginh vác voi này nọ.
Mình xử lý ở đây hoàn toàn bằng sinh học hết.
Vôi rồi gieo rồi tất cả là sinh học.
Là tỉnh duy nhất trong cả nước có ba mặt giáp biển.
Cà Mau có thế mạnh nuôi trồng thủy sản.
Trong đó, tôm là mặt hàng tạo ra giá trị lớn nhất.
Và là sản phẩm gắn bó mật thiết với đời sống, sinh kế của người dân.
Tôm Cà Mau được thả nuôi theo nhiều hình thức.
Quảng canh, quảng canh cải tiến, thâm canh, siêu thâm canh.
Đặc biệt, tôm sinh thái Cà Mau có chất lượng và giá trị cao.
Từ hình thức nuôi xen canh tôm rừng, luân canh tôm lúa.
Đây là thế.
Mạnh không nơi nào có được.
Góp phần tạo nên thương hiệu tôm Việt Nam nổi tiếng thế giới.
Với việc Việt Nam ký kết nhiều hiệp định thương mại trong thời gian qua.
Là cơ hội lớn cho ngành xuất khẩu tôm cả nước nói chung.
và Cà Mau nói riêng.
Cà Mau cũng là cái tỉnh tiên phong.
Trong xây dựng các cái chứng nhận quốc tế cho ngành tôm.
Hiện tại chúng tôi là đã đạt được là trên 30.000 hecta. Cái.
Diện tích nuôi tôm là đạt chứng nhận quốc tế.
Đã đạt 8 loại chứng nhận quốc tế rồi.
Cà Mau đã là.
Cái xây dựng vùng nuôi chứng nhận quốc tế là từ năm 2000.
Đã là hai mươi mấy năm thực hiện cái việc này.
Rất là có kinh nghiệm.
Và đồng thời là chúng tôi là phải quyết tâm hơn trong cái thời gian tới.
Trước đây mình chỉ tập trung cho cái tôm rừng, tôm sinh thái.
Thì bây giờ chúng ta phải làm cho cả tôm lúa.
Và các loại tôm còn lại.
Như tôm quảng canh, quảng canh cải tiến.
Và kể cả cái tôm nuôi thâm canh, siêu thâm canh.
Theo định hướng phát triển ngành tôm.
Tỉnh Cà Mau đến năm 2025.
Và định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Tỉnh sẽ ưu tiên phát triển mô hình nuôi tôm siêu thâm canh.
Và quảng canh cải tiến.
Diện tích nuôi tôm siêu thâm canh.
Sẽ tăng lên 5.000 hectare vào năm.
2020, 8.000 hectare vào năm 2025.
và 10.000 hectare vào năm 2030.
Diện tích nuôi tôm quảng canh cải tiến.
Sẽ tăng lên 162.000 hectare vào năm 2030.
một trăm tám mươi hai hectare vào năm hai nghìn hai mươi năm
Và 188.000 hectare vào năm 2030.
Ngoài việc cải tiến quy trình sản xuất.
Để chấp cánh cho sản phẩm từ tôm của Cà Mau đi xa hơn.
Tỉnh cũng đã tổ chức nhiều chương trình xúc tiến thương mại.
Trong đó, Festival Tôm Cà Mau lần thứ nhất diễn ra vào cuối năm nay.
Là hoạt động mới nhất để người nuôi tôm và doanh nghiệp trên địa bàn.
Tìm kiếm thêm đối tác từ trong và ngoài nước.
Thưa quý vị, còn gần 10 ngày nữa là đến dịp Halloween.
Tận dụng cơ hội và bắt kịp nhu cầu của mọi người.
Như hóa trang, làm bánh, trang trí Halloween.
Nhiều bạn trẻ đã kiếm thêm được thu nhập đáng kể.
Nhờ những công việc này.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Từ giữa tháng 10, bạn Ngô Nguyễn Kiều Nhi làm nghề trang điểm tự do.
Cùng nhóm bạn trong nghề của mình.
Ngày nào cũng tất bật đến nhà khách hoặc các studio chụp ảnh.
Để hóa trang cho khách có nhu cầu dịp Halloween.
Kiều Nhi cho biết, vào dịp Halloween năm nay.
Mọi người có xu hướng hóa trang thành những nhân vật kiểu trend trên mạng.
Hoặc sở thích cá nhân.
Có người thích hóa trang xinh đẹp.
Người thì muốn trở nên rùng rợn ma mị.
Để thu hút khách, Nhi và nhóm bạn phải vừa sáng tạo.
Vừa bắt trend những gương mặt nhân vật được yêu thích trên phim ảnh mạng xã hội.
Rồi hóa trang cho khách sao cho đẹp và nhanh nhất.
Trung bình mỗi gương mặt hóa trang xong có giá từ 400 đến 800 ngàn đồng.
Mỗi ngày á thì tụi em nhận khách thì.
Có khi thì từ 5 tới 10 khách.
Còn vào những cái show lớn.
Ví dụ có những cái show lớn.
Giống như là các bạn hùn hùn nhau để đặt một lần.
Thì lúc đó thì tụi em có thể làm lên mấy chục khách một lần.
Thành ra là tới cái mùa này á.
Là tụi em được tự do thoải mái sáng tạo được.
Giống như là được cháy với cái sự sáng tạo, sự đam mê của mình.
Được vẽ màu, được vẽ vời lên người này người khác.
Được hóa biến hóa người này người khác thành người.
Thành nhân vật này nhân vật kia.
Nên tụi em thích nhất cái mùa này luôn.
Năm nào thì mình cũng cho con.
Để trải nghiệm.
Con thích nhân vật nào.
Thì con đến sờ tiu đi ô.
Thì được các cô chú make up.
Sẽ biến hóa con thành các nhân vật mà con yêu thích.
Để con có những cái bộ ảnh thật là đẹp.
Thật là đặc sắc.
Để con làm kỷ niệm.
Và những năm tháng tuổi thơ của con.
Thì những cái đó là cái điều mà con mong muốn.
Thì mình luôn tạo điều kiện cho con.
Không chỉ có nghề trang điểm.
Dịch vụ cho thuê trang phục phụ kiện trang trí Halloween.
Studio chụp ảnh lưu niệm cũng đắt khách.
Và tăng thu nhập không ít.
Chủ của một studio chụp ảnh.
Ở quận Bình Thạnh cho biết.
Những ngày gần đây, khách hàng đến chụp ảnh Halloween gần như kín lịch.
Đa phần là các bạn trẻ, học sinh, sinh viên.
Hoặc cả gia đình đến chụp ảnh lưu niệm.
Studio cũng trang trí phong cảnh mang đậm chất Halloween.
Và đầu tư thêm phụ kiện cho khách chụp ảnh.
Còn bạn Nguyễn Vũ Long.
Ở quận 3 tp hcm.
Với nghề làm bánh những ngày này.
Cũng tất bật hoàn thành các mẫu bánh Halloween cho khách hàng.
Năm nay khách hàng đặt nhiều.
Vẫn là bánh bông lan kem nhiều kích cỡ.
Và có trang trí họa tiết đáng yêu đến kinh dị rùng rợn.
Như zombie, ngôi nhà ma, hình cây.
Mỗi dịp Halloween.
thì cái sản lượng mà khách hàng
Công ty hoặc là doanh nghiệp.
Hoặc là các nhóm bạn trẻ.
Họ đặt các sản phẩm về bánh kem.
Mà có được trang trí hình thù Halloween.
Được trang trí đặc biệt theo cái không khí.
Của cái lễ hội Halloween.
Thì mỗi năm chúng tôi nhận được rất là nhiều đơn hàng.
Trong khoảng thời gian.
Từ 1 đến 2 tuần trước ngày diễn ra lễ hội Halloween.
Với các hình trang trí trên mặt.
Bánh kem này.
Được trang trí những cái hình thù.
Nó có một chút gì đó.
Nó ấn tượng và.
Nó hơi rùng rợn một tí.
Cho nó phù hợp với không khí Halloween.
Để phục vụ cho nhu cầu.
Tụ tập vui chơi.
Của các bạn trẻ nhân dịp này.
Mỗi năm với nhiều ngày lễ.
Đây là dịp để mọi người được vui chơi.
Giải trí sau những ngày làm việc, học tập.
Mọi người trong gia đình được quây quần bên nhau.
Tặng nhau những món quà ấm áp.
Và cũng là cơ hội để các bạn trẻ tận dụng.
Để sáng tạo, nâng cao tay nghề.
Và kiếm thêm thu nhập.
Giúp cho mùa lễ hội thêm vui tươi và nhiều ý nghĩa.